Làm trái các quy định của pháp luật trong thực hiện nghĩa vụ về bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội cho cán bộ viên chức, làm ảnh hưởng đến quyền và lợi ích hợp pháp của người lao động. Quản lý tài chính sử dụng kinh phí nhà nước không minh bạch dẫn đến mất cân đối gây nợ thuế, có nhiều sai phạm trong quyết toán hàng chục công trình, gây thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng. Qua khám xét nơi ở và nơi làm việc của ông Bùi Quang Ánh, cơ quan công an thu giữ nhiều tang vật có liên quan. Một nhóm đối tượng vừa bị lực lượng thuộc Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào lúc 19 h 10 phút ngày 2 tháng 6, lực lượng công an phát hiện hai đối tượng là Lê Thị Dung và Dương Thị Loan khi đang thực hiện hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề qua tin nhắn điện thoại, thu giữ hơn 70 triệu đồng.
Qua đấu tranh mở rộng, cơ quan điều tra bắt giữ thêm 7 đối tượng.
Ban đầu ước tính số tiền nhóm đối tượng đánh bạc qua hình thức ghi lô đề trong ngày 2 tháng 6 là hơn 600 triệu đồng.
Tăng vật thu giữ của các đối tượng gồm gần 140 triệu đồng, 16 điện thoại di động, một máy tính xách tay, 8 bảng ghi và 4 sổ ghi số lô số đề.
Chỉ dùng một que nhỏ và mất khoảng từ 3 đến 5 giây là có thể phá tất cả các loại ổ khóa và đột nhập hàng loạt nhà dân, trộm cắp tiền và tài sản lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Công an quận Ba Đình, Hà Nội đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Sau quá trình điều tra truy xét, hai siêu trộm đã sa lưới cùng hàng trăm tăng vật các loại liên quan đến các vụ trộm đột nhập mà chúng đã thực hiện.
Siêu trộm là Vương Đình Khanh sinh năm 1983 và Trịnh Xuân Khoa sinh năm 1976, cùng trú tại phường Kim Mã, quận Ba Đình.
Khanh và Khoa phân công nhiệm vụ. Sau đó chỉ mất vài giây, hai đối tượng đã phá xong ổ khóa cửa và đột nhập vào trong.
Chúng lục lọi và lấy đi nhiều tài sản có giá trị trong căn nhà này.
Thật sự là cũng rất là sợ và cảm thấy rằng là mình không, mình cũng cảm giác là mình rất cẩn thận rồi mà nó lại giữa ban ngày như thế thì mình cũng không có phải là chủ quan.
Vì mình khóa ngoài mà đàng hoàng mà mọi lần mình vẫn khóa như thế, không cảm giác là không thể nào mà mất được.
Khi cơ quan công an tiến hành lấy lời khai và thực nghiệm tại hiện trường đã cho thấy với que sắt nhỏ như thế này.
Khanh và Khoa không chịu bó tay.
Trước bất kỳ ổ khóa nào. Thậm chí, với các loại ổ khóa chống trộm được cho là an toàn và có giá khá cao trên thị trường hiện nay thì cũng bị đối tượng này mở tung.
Với những ổ khóa cũ, khó mở hơn thì đối tượng cũng chỉ mất khoảng 5 giây để mở chúng.
Những căn nhà nào rơi vào tầm ngắm, bọn chúng sẽ bấm chuông nhiều lần, nếu không thấy người mở cửa sẽ phá khóa vào lấy trộm.
Cái dòng khóa của Ý thì là các đối tượng đã học cách mở.
Rất là thành thạo. Ngoài ra, các đối tượng còn mua các loại ổ khóa khác để về nghiên cứu cách phá và để mở khóa.
Để mục đích rằng là sẽ tiếp tục khi gặp nhà nào có ổ khóa nào sẽ thực hiện hành vi để phá được cái ổ khóa đấy để trộm.
Theo cơ quan công an, trong vòng 5 tháng vừa qua, hai đối tượng Khanh và Khoa đã gây ra 10 vụ trộm trên địa bàn quận Ba Đình.
Với rất nhiều tiền và các loại.
Tài sản như điện thoại, máy tính, nữ trang, đồ cổ.
Số tăng vật cơ quan chức năng thu giữ có tổng trị giá hơn 1,5.
Tỷ đồng. Thì bây giờ sau cái vụ việc này thì bọn anh đang gia cố lại cửa này, thêm khóa, lắp thêm camera.
Nhưng mà thực ra là cũng hơi khó là vì thấy mà khóa nào nó cũng phá được.
Chưa biết tìm cái loại khóa nào cho nó hợp lý để mình có thể yên tâm, chưa thấy có cái khóa nào.
Đối với lại khóa cửa, mình khóa có nhiều loại khóa khác nhau.
Cũng gây khó khăn cản trở cho việc rằng là phá khóa của các đối tượng.
Thứ hai nữa rằng là lắp đặt các cái camera có cảnh báo kết nối với smartphone.
Trong quá trình điều tra cũng có một số bị hại.
Đã phát hiện rất là kịp thời.
Nhưng lại là không kịp thời báo ngay cho cơ quan công an mà chủ động đi về.
Cái điều đấy nó không nên.
Thứ nhất rằng là khi mà đi về thì nếu phát hiện và bắt gặp đối tượng trộm cắp thì rất nguy hiểm.
Và có thể đối tượng sẽ rất là manh động.
Hiện số tăng vật trong các vụ trộm đang được công an quận Ba Đình tiến hành bàn giao cho các gia đình bị hại.
Chuyên án thành công đã góp phần giải tỏa sự lo lắng bất an của người dân.
Và đây cũng là hồi chuông cảnh báo các hộ gia đình cần luôn nêu cao tinh thần cảnh giác.
Bởi diễn biến và thủ đoạn của tội phạm là rất khó lường.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ phát động phong trào thi đua đặc biệt.
Kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chào mừng các ngày lễ lớn của đất nước, hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
nhằm thực hiện quyết định số một nghìn tám trăm linh bảy ngày hai mươi bảy tháng mười hai năm hai nghìn mười tám của thủ tướng chính phủ
Về đề án văn hóa công vụ và kế hoạch phát động phong trào thi đua đặc biệt.
Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức phong trào thi đua.
Cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở dựa trên 4 quan điểm, 4 nội dung.
Gồm tinh thần, thái độ làm việc, chuẩn mực giao tiếp ứng xử, chuẩn mực về đạo đức lối sống.
Và trang phục của cán bộ công chức viên chức.
Theo đó, các đơn vị cần nêu cao tính gương mẫu trách nhiệm, tổ chức thực hiện phong trào thi đua.
Với những biện pháp phong phú, thiết thực, hiệu quả, mang lại ý nghĩa.
Qua đó tạo sức lan tỏa mạnh mẽ, sâu rộng gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Tình hình từng đơn vị để phong trào thi đua là nguồn động lực cổ vũ cán bộ chiến sĩ.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, đồng thời phải tổ chức khen thưởng.
Nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến, gương người tốt việc tốt.
Những cách làm hay, hiệu quả, nhất là tuyên truyền về hình ảnh đẹp của người chiến sĩ.
Công an gương mẫu, tận tụy bản lĩnh, ứng xử văn hóa, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Với mục tiêu tăng cường khả năng chiến đấu trong công tác đấu tranh với các loại tội phạm.
Trong tình hình mới của lực lượng Công an Nhân dân, sáng ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tổ chức.
Hội thi chó nghiệp vụ Công an Nhân dân lần thứ tư. Đây là hoạt động điểm nhấn.
Trong các hoạt động hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng quản lý.
Huấn luyện và sử dụng động vật nghiệp vụ trong lực lượng công an nhân dân.
Tham dự hội thi lần này là 60 huấn luyện viên và cảnh khuyển xuất sắc đã vượt qua hai vòng thi sơ khảo.
Với sự góp mặt của đại diện 118 công an đơn vị địa phương có sử dụng động vật nghiệp vụ.
Trong hoạt động đấu tranh phòng chống tội phạm trên cả nước với các phần thi như tấn công.
Khám xét đối tượng có vũ khí cố thủ trên nhà cao tầng, truy tìm dấu vết mùi hơi người.
Phát hiện ma túy, thuốc nổ. Hội thi là cơ hội để cán bộ huấn luyện của các đơn vị nghiệp vụ.
Công an Nhân dân trong cả nước có cơ hội trao đổi kinh nghiệm, đánh giá được kỹ năng thực hành.
Và chiến thuật tác chiến trong hoạt động tấn công trấn áp tội phạm, đáp ứng yêu cầu thực tế.
Nhiệm vụ công tác của lực lượng Công an Nhân dân trong tình hình mới.
Chiều qua, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Đà Nẵng cho biết vừa phát hiện ổ dịch tả lợn châu Phi.
Trên địa bàn huyện Hòa Vang. Như vậy, Đà Nẵng là địa phương thứ 53 trên cả nước xuất hiện loại dịch bệnh này.
Trước đó, cơ quan chức năng huyện Hòa Vang đã phát hiện hai hộ chăn nuôi có lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Tại thôn Hội Phước, xã Hòa Phú và tại thôn Khương Mỹ, xã Hòa Phong. Do số lượng lợn mắc bệnh không nhiều.
Các địa phương đã tiến hành tiêu hủy nhanh gọn và triển khai các biện pháp ngăn chặn không để dịch lây lan ra diện rộng.
Đây là lần đầu tiên bệnh tả lợn châu Phi được phát hiện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Ngành nông nghiệp Đà Nẵng đang triển khai các giải pháp nhằm khống chế dịch bệnh.
Còn tại tỉnh Hòa Bình vào tháng 4 năm 2019, Ủy ban nhân dân huyện Lương Sơn đã công bố hết dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên cho đến thời điểm hiện tại, dịch đã tái phát tại thành phố Hòa Bình và 4 huyện.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, người chăn nuôi cũng như các cơ quan chức năng đang triển khai các phương án khoanh vùng để hạn chế dịch lan rộng và các biện pháp dập dịch như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Gia đình ông Bùi Văn Sĩ tại thôn Mị, xã Mỹ Hòa, huyện Kim Bôi hiện tại đang nuôi 19 con lợn thịt và 2 con lợn đẻ.
Nuôi lợn đã nhiều năm nay, nhưng đây là lần đầu tiên gia đình ông đứng ngồi không yên bởi sự xuất hiện của dịch tả lợn châu Phi.
Với phương châm phòng dịch, ngăn ngừa lây lan.
Bản thân ông cùng nhiều người chăn nuôi tại địa phương đã tăng cường các biện pháp phòng chống dịch sao cho hiệu quả, tránh thiệt hại kinh tế. Cái thực tế thì nghe trên đài với báo chí này thì là cái dịch tả lợn châu Phi càng ngày nó diễn biến càng rất là phức tạp. Phải nói là rất là khó khăn, nhưng mà vì đàn lợn của nhà mình thì nuôi thì mình vẫn là cái trực tiếp là ở với bản thân nông thôn, mà hai là ở cái khu vực mình như ở xã Mỹ Hòa này vẫn chưa xuất hiện cái đàn nào.
Còn phòng tránh là thường thường là vôi bột này với tất cả các thứ mình rải.
Kể cả như là khách khứa đến là không được vào chuồng lợn, cứ điểm như thế là phun khử trùng.
Còn đây là một chốt kiểm dịch tạm thời.
Các thành viên tham gia túc trực 24 trên 24 giờ tại chốt, gồm lực lượng của Chi cục Chăn nuôi và Thú y.
Công an và quản lý thị trường để kiểm tra, kiểm soát kỹ lượng xe chở lợn qua đây, đảm bảo an toàn trong xuất nhập lợn qua địa bàn.
Chốt kiểm dịch tạm thời của tất cả các cái.
Tuyến đường cửa ngõ giao thông ra vào huyện.
Và tại các chốt kiểm dịch như thế này thì chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra.
Tất cả những phương tiện mà vận chuyển động vật hoặc sản phẩm động vật ra vào huyện.
Đối với những trường hợp mà các phương tiện mà có đầy đủ giấy tờ thủ tục hành chính.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành phun khử trùng tiêu độc và mời họ tiếp tục vận chuyển.
Những trường hợp mà chúng tôi kiểm tra nếu phát hiện như vậy thì chúng tôi sẽ lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Thực tế, dịch tả lợn chủ yếu xảy ra tại các gia đình chăn nuôi nhỏ lẻ.
Mặc dù chính quyền địa phương đã triển khai các biện pháp dập dịch.
Duy trì các chốt kiểm dịch tạm thời, tuy nhiên nguy cơ lây lan vẫn ở mức rất cao.
Để phòng chống dịch bệnh, các hộ chăn nuôi nên chủ động trong công tác phòng chống.
Dập dịch, tăng cường các giải pháp chăn nuôi an toàn, an toàn trong xuất nhập.
Đặc biệt, không vứt động vật chết trực tiếp ra ngoài môi trường.
Các cái giải pháp đồng thời trong đó có một nội dung rất là quan trọng là các cái địa phương.
Là chủ động các nguồn lực tại chỗ, lực lượng tại chỗ, hậu cần tại chỗ, vật tư tại chỗ.
Phương tiện tại chỗ để mà tập trung để mà phòng chống dịch.
Cùng với đó là huy động cả cái hệ thống chính trị ở cơ sở.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi có nguy cơ tiếp tục lan rộng.
Tỉnh Hòa Bình đang nỗ lực triển khai các biện pháp ngăn chặn.
Khoanh vùng, khống chế dịch bệnh lây lan.
Vào chiều qua tại Hà Nội, Diễn đàn ASEAN Nhật Bản lần thứ 34 khai mạc.
Với sự đồng chủ trì của Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Nguyễn Quốc Dũng.
Và Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nhật Bản Taeko Mori.
Các đại biểu trao đổi về định hướng thúc đẩy quan hệ đối tác trên tinh thần tuyên bố chung.
Kỷ niệm 45 năm quan hệ ASEAN Nhật Bản thông qua tại hội nghị cấp cao ASEAN Nhật Bản lần thứ 21 vào năm 2018.
Các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm và chuẩn bị cho hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao và cấp cao ASEAN Nhật Bản trong năm 2019.
Phát biểu khai mạc diễn đàn, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng chia sẻ.
Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN Nhật Bản lần thứ 21 diễn ra vào tháng 11 năm ngoái tại Singapore.
Lãnh đạo các nước đã tái khẳng định cam kết mạnh mẽ nhằm nâng mối quan hệ hợp tác giữa ASEAN và Nhật Bản lên một tầm cao mới.
Với việc các lãnh đạo ASEAN Nhật Bản đã nhất trí thông qua tuyên bố chung.
Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng cũng cho biết, với tư cách đối tác vì hòa bình, ASEAN và Nhật Bản đã hợp tác chặt chẽ trong nhiều lĩnh vực.
Từ an ninh hàng hải, an ninh mạng đến hợp tác quốc phòng, chống khủng bố và chống tội phạm xuyên quốc gia.
ASEAN và Nhật Bản cũng đã chia sẻ quan điểm và tiếng nói chung về nhiều vấn đề có ảnh hưởng đến hòa bình và ổn định của khu vực và thế giới nói chung.
Về phần mình, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nhật Bản Taeko Mori tái khẳng định mối quan hệ quan trọng đang ngày càng phát triển giữa ASEAN và Nhật Bản trong 45 năm qua.
Đồng thời điểm lại những thành tựu mà ASEAN và Nhật Bản đã đạt được trên chặng đường hợp tác lâu dài này.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nhật Bản bày tỏ hy vọng những cuộc thảo luận trong khuôn khổ diễn đàn ASEAN Nhật Bản lần thứ 34.
Sẽ là cơ hội giúp hai bên thúc đẩy và nâng cao hơn nữa mối quan hệ hợp tác vô cùng quan trọng và có giá trị với Nhật Bản.
Thưa quý vị và các bạn, tỉnh Quảng Nam có đến 9 huyện trung du miền núi cao, cách thành phố đồng bằng ven biển hàng trăm km.
Nói như vậy để thấy rằng việc tiếp xúc với biển đảo hay là những bằng chứng về chủ quyền Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam đối với đồng bào vùng cao là rất hạn chế.
Chính vì vậy, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức tuyên truyền nhằm cung cấp các thông tin bằng chứng lịch sử pháp lý về chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Đến khu vực miền núi cao xa xôi để giúp đồng bào dân tộc thiểu số có cái nhìn chân thực, khách quan hơn về chủ quyền lãnh thổ quốc gia.
Hôm nay, Linh Thị Phương, học sinh lớp 9/2 trường phổ thông dân tộc nội trú Tây Giang, háo hức cùng bạn bè tham quan triển lãm Hoàng Sa Trường Sa.
Với cô bé người Cơ Tu này, biển đảo hay những quần đảo lớn của đất nước lâu nay chỉ được nghe, được xem qua sách vở và lời giảng của thầy cô.
Giờ được tận mắt chứng kiến những hiện vật, tư liệu.
Và lời thuyết minh về những bằng chứng pháp lý, khẳng định chủ quyền Hoàng Sa, Trường Sa là của Việt Nam.
Phương rất vui và tự hào.
Qua buổi triển lãm ngày hôm nay thì chúng em cũng như các bạn trong trường đã được mở mang tầm hiểu biết và kiến thức của mình.
Hiểu sâu hơn về hòn đảo Trường Sa và Hoàng Sa của Việt Nam chúng ta.
Con cảm thấy mình thương hơn và biết quý trọng hơn biển đảo quê hương của Việt Nam mình ạ. Từ năm 2015.

Quảng Nam là tỉnh đầu tiên trong cả nước triển khai tổ chức triển lãm lưu động đến các huyện miền núi.
Bằng việc sử dụng bộ bản đồ và tư liệu về chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.
Do Bộ Thông tin và Truyền thông trao tặng tỉnh.
Và đến nay, huyện Tây Giang là đơn vị thứ 14 trong tỉnh Quảng Nam tổ chức triển lãm.
Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Quảng Nam phối hợp với Tây Giang thì tôi thấy là có nhiều cái rất là hay.
Vì cái triển lãm là có những cái hình ảnh nó phản ánh được.
Cái chủ quyền quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa là của Việt Nam.
Và những cái hình ảnh đó nó thật để cho các cán bộ và nhân dân cũng như các em học sinh trên địa bàn.
Thấy được đây là một cái chủ quyền của Việt Nam của chúng ta mà thời xa xưa đến bây giờ.
Các thế hệ trước cũng đã gìn giữ cho đến ngày hôm nay.
Thông qua cái ba đợt triển lãm tại huyện miền núi thì chúng tôi thấy rằng là nhân dân, cán bộ và mọi người.
Cũng hết sức là phấn khởi.
Sau khi cuộc triển lãm thì có nhiều cái cảm tưởng suy nghĩ.
Viết trong cái cuốn cảm tưởng của Sở thì đều thể hiện cái sự nhận thức về biển đảo.
Rồi sự quyết tâm, sự suy nghĩ của mình đối với chủ quyền biển đảo.
Đây là một điều rất là đáng mừng.
Với một tỉnh có đông huyện miền núi, biên giới xa xôi cách trở.
việc mở những đợt triển lãm là một điều rất là đáng mừng
việc mở những đợt triển lãm đến tận nơi được coi là hình thức tuyên truyền khá hiệu quả
Trong việc nâng cao nhận thức về chủ quyền lãnh thổ không thể tách rời của Việt Nam.
Đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Đồng thời thông qua các nội dung, hình ảnh, tư liệu trưng bày tại triển lãm.
Giúp cho đồng bào dân tộc thiểu số hiểu hơn về lập trường chính nghĩa của Việt Nam.
Trong công cuộc bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đã đến thời lượng của Có thể bạn quan tâm.
Mở đầu là một thông tin vui cho vùng trồng vải huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Một trong những hoạt động khẳng định chiến lược chú trọng phát triển bền vững.
Để phát triển nông sản Việt theo xu hướng chung của thế giới.
Đó là tạo cầu nối đưa hàng Việt, hỗ trợ nông sản, đặc sản địa phương.
Đến với người tiêu dùng cả nước.
Ngày hôm qua, Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh Sài Gòn Co-op.
Phối hợp cùng với Sở Công Thương tỉnh Bắc Giang.
Đã tổ chức chương trình xúc tiến tiêu thụ vải thiều.
Vào hệ thống phân phối Sài Gòn Co-op tại tp hcm.
Đây là hoạt động gắn kết người sản xuất và người tiêu dùng.
Để nâng tầm giá trị của trái cây Việt.
Sài Gòn Co op sẽ đưa vải thiều Lục Ngạn Bắc Giang.
Đến gần 700 điểm bán của hệ thống này.
Với sản lượng tăng 25% so với cùng kỳ năm trước.
Toàn bộ lượng trái vải này sẽ được đưa vào các hệ thống phân phối.
Của Sài Gòn Co-op gồm Co-op Mart, Co-op Extra, Co-op Food, Co-op Smile.
Cheers và kênh bán hàng trực tuyến HTV Co-op.
Với mô hình phân phối chuyên nghiệp và hiện đại.
Sản phẩm được tuyển chọn, đóng gói và tiêu chuẩn xuất khẩu.
Người tiêu dùng trong cả nước sẽ được phục vụ những sản phẩm.
Đạt tiêu chuẩn quốc tế thông qua hệ thống bán lẻ này.
Ford Việt Nam vừa chính thức công bố triệu hồi đối với 1.370 xe Transit.
Được sản xuất tại nhà máy ở Hải Dương từ ngày 22 tháng 10 năm 2016.
Đến ngày 26 tháng 4 năm 2017 để cập nhật phần mềm hiệu chỉnh.
Cho PCM, mô đun điều khiển động cơ.
Theo thông tin từ nhà sản xuất thì trên các xe Ford Transit thuộc diện.
Ảnh hưởng của chương trình phần mềm của mô đun điều khiển động cơ PCM.
Không thích hợp nên xe có thể không còn đáp ứng yêu cầu về khí thải.
Của phương tiện giao thông sau một thời gian sử dụng.
Do đó, Ford Việt Nam đã ủy quyền cho đại lý Ford để thực hiện.
Việc lập trình nâng cấp phần mềm đúng cho mô đun PCM trên xe.
Việc kiểm tra thay thế này thì được thực hiện hoàn toàn miễn phí.
Bao gồm phụ tùng và công lao động.
Tuy nhiên, Ford Việt Nam cũng không công bố thời gian chương trình.
Triệu hồi được bắt đầu từ bao giờ và kết thúc vào khi nào?
Ngoài những lưu ý khi đi du lịch nước ngoài thì.
Việc cảnh giác ngăn chặn trộm cắp trên máy bay cũng là điều quý vị cần lưu tâm.
Bởi thời gian vừa qua thì các vụ trộm cắp trên máy bay.
Có chiều hướng gia tăng và diễn biến rất phức tạp.
Vâng, sẽ rất là bất an khi mà đi du lịch mà lại phải nơm nớp lo mất trộm phải không ạ?
Vậy thì để có một chuyến bay an toàn thì chúng tôi xin được đưa ra một vài khuyến cáo như sau.
Trước tiên thì hành khách cần tuân thủ hướng dẫn của tiếp viên về nơi để hành lý.
Để hành lý tại khu vực nằm trong tầm quan sát.
Hạn chế để tiền mặt, tài sản có giá trị trong hành lý.
Nên sử dụng các loại túi vali hành lý có khóa.
Ngay khi quan sát thấy các đối tượng có dấu hiệu khả nghi như là tự ý thay đổi chỗ ngồi.
Lục lọi hành lý, ngăn để đồ của hành khách khác.
Thì hành khách cần phải thông báo ngay cho tiếp viên của chuyến bay.
Nếu như trước đây ở Hà Nội chúng ta mới chỉ có một công viên nước Hồ.
Tây thì sắp tới sẽ xuất hiện thêm công viên nước Thanh Hà ở quận Hà Đông.
Vậy là khách du lịch, người dân thủ đô và đặc biệt là các bạn nhỏ.
Sẽ có thêm một địa điểm để đến vui chơi bơi lội.
Vào ngày 10 tháng 6 tới đây, công viên nước Thanh Hà sẽ chính thức được đưa vào vận hành.
Vâng, nhất định là tôi sẽ sắp xếp thời gian để có thể đưa các bạn nhỏ đến đây để trải nghiệm.
Những cái điều thú vị tại đó, thậm chí là có chút mạo hiểm nữa đúng không ạ?
Công viên nước Thanh Hà thì là một tổ hợp vui chơi giải trí với nhiều trò chơi mạo hiểm.
Cùng những thiết kế độc đáo như là đường trượt bốn làn, đường trượt xoắn ốc.
Vòng xoáy khổng lồ, sông lười, hố đen vũ trụ, máng trượt khổng lồ.
Khu vui chơi gia đình, khu trò chơi đu quay ngựa, khu tạo sóng nhân tạo.
Ngoài vui chơi ở công viên nước thì các gia đình còn có thể đi tham quan các tiện ích khác.
Trong khu đô thị như là hồ điều hòa với những chú thiên nga bay lượn.
Hay là nhà thi đấu đa năng, khu liên hiệp thể thao.
Đây cũng sẽ là địa điểm để người dân các tỉnh khi mà về Hà Nội có thêm lựa chọn.
Khi mà tìm địa điểm vui chơi và tham quan.

Chúng tôi từ trường quay Sáng Phương Nam để khám phá là Sáng Phương Nam nay có gì đặc biệt. Xin cảm ơn biên tập viên Huyền Trang và biên tập viên Thu Hương.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, từ chiều tối qua, cơ quan chức năng huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương khắc phục sự cố hàng loạt cột điện gãy đổ.
Do mưa lớn trên địa bàn.
Trước đó, những cơn mưa lớn diễn ra liên tục nhiều ngày đã khiến nền đất yếu.
Trong cơn mưa kèm gió lớn đã khiến hàng loạt cột điện trung thế trên đường Khuất Văn Bức.
Ấp 2 xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh bật gốc ngã đổ xuống kênh.
Vụ việc nhanh chóng được báo cho cơ quan chức năng.
Nhân viên điện lực sau đó cũng có mặt ghi nhận vụ việc, cho cô lập một phần điện.
Trong khu vực để đảm bảo an toàn và tiến hành thay thế trụ điện mới.
Tuy nhiên, người dân cảm thấy bất an vì những trụ điện bị ngã đều có cốt thép yếu nhỏ.
Và liệu rằng những cột điện còn lại tại khu vực có đảm bảo an toàn? Cũng trong chiều qua, kỳ thi tuyển.
Sinh vào lớp 10 tại thành phố Hồ Chí Minh năm học 2019-2020 đã kết thúc.
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo thành phố, kỳ thi đã diễn ra an toàn và nghiêm túc.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Thí sinh đăng ký thi năm nay là 74.180, số thí sinh dự thi là 73.462, tỷ lệ 99.
Trong đó 6.147 đăng ký thi vào lớp 10 trường chuyên, số thí sinh dự thi môn ngữ văn là 6.
Tỷ lệ 99,06%, vắng 58 thí sinh. Số thí sinh dự thi ngoại ngữ là 6.
Tỷ lệ 98,98%, vắng 63 thí sinh và môn toán vắng 43 thí sinh.
Riêng ở buổi thi cuối cùng, tại chính hội đồng thi chuyên có 88 thí sinh vắng mặt không lý do.
Như vậy, tổng số thí sinh vắng mặt không lý do là 710.
Ngoài ra, tất cả 135 điểm thi không có thí sinh và giám thị vi phạm quy chế thi.
Dự kiến ngày 10 tháng 7 công bố điểm chuẩn lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập trên địa bàn thành phố.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Hiện nay mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh thải ra trung bình hơn 8.
Tấn rác, trong đó 15% là rác thải nhựa.
Thời gian qua, thành phố đã triển khai nhiều chương trình để giảm thiểu loại rác này.
Tuy nhiên khâu thu gom và phân loại vẫn còn nhiều khó khăn.
Một trong những khó khăn được cho rằng khiến công tác giảm thiểu rác thải nhựa vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Là công tác thu gom rác tại các địa phương vẫn chưa được chuẩn hóa một cách đồng bộ.
Khiến việc thu gom rác thải phân loại thiếu hiệu quả.
Ngoài ra, việc bùng nổ các dịch vụ giao hàng trực tuyến cũng được cho rằng là một trong những nguyên nhân.
Khiến tỷ lệ sử dụng túi ni lông tăng cao.
Đến cái khâu cuối cùng là cái khâu xử lý, thì hiện nay chúng ta làm sao để đảm bảo là cái thu gom 100% chất thải.
Trong đó là cái chất thải nhựa 50% được xử lý tái chế, tái sử dụng để phục vụ cho các cái nhu cầu thiết thực.
Của hoạt động hàng ngày và nhắm tới bảo vệ môi trường thành phố.
Bước đầu chúng ta đã có một cái sự chuyển biến hết sức tích cực từ cái khâu mà phân loại.
Từ cái khâu mà thu gom từ hộ gia đình, từ cái khâu vận chuyển và từ cái khâu xử lý.
Như vậy chúng tôi.
Hy vọng rằng trong những thời gian tới đây, đặc biệt là thực hiện chương trình giảm ô nhiễm môi trường.
Thì cái việc phân loại trong đó gắn với việc xử lý cái chất thải nhựa nó sẽ hiệu quả hơn.
Và cái quan trọng nhất là giữ gìn sức khỏe cho người dân thành phố và giữ gìn sự trong lành của môi trường thành phố.
Và cải thiện hơn cái chất lượng sống của môi trường thành phố.
Theo đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm, ngoài việc tăng cường công tác tuyên truyền giảm rác thải nhựa.
Bằng cách vận động người dân hạn chế xài vật dụng nhựa như chai bét, túi ni lông, không phân hủy.
Thì công tác hỗ trợ và giúp các doanh nghiệp tìm kiếm các vật liệu thay thế thân thiện với môi trường.
Cũng như kêu gọi đầu tư vào các hệ thống xử lý rác công nghệ cao như đốt rác phát điện.
Cũng đang được sở đẩy nhanh tiến độ và triển khai nhằm hưởng ứng kế hoạch hành động quốc gia về quản lý rác thải nhựa.
Còn từ nay đến tháng 10, Sở Y tế tp Hcm sẽ tiến hành xử phạt các nhà thuốc bán thuốc không kê đơn.
Đây là nội dung chính mà Sở Y tế vừa công bố để hướng đến mục tiêu từ nay đến năm 2030.
Đạt 100% kê đơn thuốc đủ nội dung theo quy định của Bộ Y tế.
Nhà thuốc này đã áp dụng bán thuốc theo toa từ những ngày đầu Sở Y tế tp hcm triển khai chiến dịch.
Đề án tăng cường kiểm soát kê đơn thuốc và bán thuốc kê đơn.
Nếu như trước đây, tất cả các khâu như.
Cứu giá thành, số lượng bán ra, tồn kho hay nguồn gốc xuất xứ đều phải lưu vào sổ sách.
Thì nay những dữ liệu này đều được nhập vào phần mềm và khi cần tìm lại sẽ rất nhanh chóng.
Đặc biệt, khách hàng mua thuốc đều được in toa và hệ thống sẽ tự động lưu lại dữ liệu.
Hằng ngày mình bán được, ví dụ như là cái toa thuốc đó là của khách hàng nào, tên nào.
Mình biết được cái có để mình lưu vào trong máy để mình biết được giống như là được.
Là ví dụ như ngày hôm đó bán bệnh nhân nó bị có thể biết được bệnh gì mình có thể lưu trong máy.
chứ dù như là
Lúc khách tới họ có thể họ hỏi về cái tra cứu về cái hóa đơn.
Thì mình có thể tra cứu lại các thông tin khách hàng biết được.
Tuy nhiên, theo khảo sát của nhóm phóng viên chúng tôi, vẫn còn rất nhiều nhà thuốc bán thuốc không theo toa.
Nhiều người bệnh còn mang tâm lý dễ dãi, chỉ cần có những dấu hiệu của các bệnh thông thường.
Như cảm sốt, sổ mũi, họ sẽ ra nhà thuốc bất kỳ chứ không lựa chọn đến các bệnh viện để thăm khám.
Khi mà mua thuốc ở ngoài thì ngoại trừ những bệnh nặng thôi, chứ những bệnh nhẹ.
Thì không cần có toa thuốc cũng được.
Mình mua thuốc vậy thì nhanh chóng hơn.
Còn chừng nào những cái căn bệnh nặng mà mình cần phải chụp hình hay là siêu âm.
Các thứ thì mình mới đi đến bệnh viện.
Chọn ra nhà thuốc là em đã tin tưởng với dược sĩ.
Em sẽ nghĩ là họ sẽ bán những cái thuốc tốt cho em để mà có thể hết.
Còn nếu mà giống như là họ mà vẫn chưa uống, mình chưa không thấy bớt.
Thì em nghĩ là em sẽ đi khám bác sĩ.
Theo thống kê của Sở Y tế tp hcm, tính đến nay trên địa bàn thành phố.
Vẫn còn hơn.
Nhà thuốc chưa kết nối mạng và áp dụng bán thuốc theo toa.
Trong khi đó, đề án tăng cường kiểm soát kê đơn thuốc và bán thuốc kê đơn.
Giai đoạn 2017-2020 đang vô cùng cấp bách.
Nhằm giảm tình trạng lạm dụng thuốc gây nguy cơ kháng kháng sinh trên địa bàn thành phố.
Nếu để tình trạng này xảy ra thì việc chữa trị sẽ vô cùng khó khăn.
Và tạo áp lực lớn cho các bệnh viện.
Thực hiện các giải pháp này nhằm triển khai cái đề án tăng cường quản lý việc kê đơn.
Và bán thuốc kê đơn.
Giai đoạn 2017 2020 và những năm tiếp theo.
Hiện nay thì rất nhiều thuốc kê đơn.
Các nhà thuốc bán mà không có đơn của bác sĩ, đặc biệt là kháng sinh.
Thì điều này nó sẽ dẫn đến một cái hệ lụy là làm gia tăng cái tốc độ cũng như là cái mức độ kháng kháng sinh.
Và nguy cơ chúng ta sẽ không có những cái kháng sinh tốt để điều trị các bệnh nhiễm khuẩn.
Do đó cái việc thực hiện này rất là cần thiết.
Sở Y tế tp hcm nhấn mạnh.
Thuốc là mặt hàng đặc thù và kinh doanh có điều kiện.
Vì vậy, các nhà thuốc phải tuân thủ pháp luật khi kinh doanh.
theo đó những nhà thuốc chê ý hoặc cố tình không thực hiện đề án